Thưa quý vị, chỉ còn ít giờ nữa là đến thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Dù giao thừa năm nay khác với mọi năm, không pháo hoa, hạn chế tụ tập đông người nơi công cộng.
Nhưng nhiệm vụ của lực lượng công an vẫn rất nặng nề.
Lúc này cán bộ chiến sĩ công an cả nước đang căng mình thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh an toàn đêm giao thừa.
Và dịp Tết Nguyên đán, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm đã có những chia sẻ với cán bộ chiến sĩ và nhân dân cả nước trong thời khắc này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa Bộ trưởng, ngay trong những ngày đầu thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ nhân dân vui xuân đón Tết an toàn.
Lực lượng công an đã khám phá rất nhiều vụ án nổi cộm và ghi được dấu ấn trong lòng nhân dân.
Là người đứng đầu của Bộ Công an thì Bộ trưởng có những chia sẻ như thế nào đối với cán bộ chiến sĩ và đồng bào nhân dân cả nước nhân dịp Tết đến xuân về ạ?
Những dịp cuối năm thì lực lượng công an luôn luôn là có những cái kế hoạch phải tấn công trấn áp tội phạm để làm sao đảm bảo cho nhân dân được đón Tết vui xuân, an toàn, lành mạnh.
Dịp cuối năm này cũng là những cái đối tượng tội phạm thì cũng cho rằng là cũng là cái thời cơ, cơ hội để bộc lộ những cái hoạt động tội phạm.
Thì nó đã thành cái quy luật rồi.
Nhưng năm nay thì cũng có nhiều những cái đặc biệt.
Cái ảnh hưởng của Covid.
Những cái khó khăn của đời sống kinh tế xã hội.
Thì chúng tôi cũng dự báo là cũng có nhiều những loại tội phạm mới nảy sinh trong cái thời kỳ này.
Các cụ ngày xưa thì hay nói là bần cùng thì sinh đạo tặc.
Khó khăn thì sẽ sinh ra những cái vi phạm pháp luật.
Thì những cái nhiệm vụ đó đặt ra cho lực lượng công an phải thấy được tình hình và quyết tâm để thực hiện tốt được cái nhiệm vụ này.
Cái kết quả thời gian vừa qua là rất tốt.
Và cũng đã có phần.
Đảm bảo cái an ninh, cái trật tự của đất nước.
Cũng như là phục vụ cho những triển khai công tác đầu năm.
Phục vụ cho nhân dân yên tâm vui xuân đón Tết Nhâm Dần 2024.
Cán bộ chiến sĩ công an thì rất vất vả.
Triển khai toàn tuyến.
Đồng thời thì lãnh đạo Bộ Công an cũng phải suy nghĩ đến những cái việc chăm lo chính sách cho gia đình, cho hậu phương, cho cán bộ chiến sĩ.
Chúng tôi thì có một cái điều mong muốn là nhân dân sẽ được sống trong hòa bình, trong ổn định, trong hạnh phúc.
Và để làm cái tiền đề để cho cả nước chúng ta sẽ ổn định và phát triển.
Lực lượng công an sẽ làm hết sức mình để phục vụ cho cái mục tiêu đó.
Phục vụ đất nước, phục vụ nhân dân.
Một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn Bộ trưởng.
Kính chúc Bộ trưởng một năm mới dồi dào sức khỏe, vạn sự như ý.